chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Xúc với đông đảo đại biểu cử tri các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ, tiếp thu các ý kiến đóng góp với kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra tại thủ đô Hà Nội từ ngày 23 tháng 10 đến ngày 20 tháng 11 năm 2017.
Tại các cuộc tiếp xúc, nhiều cử tri cho rằng thời gian qua đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực có nhiều chuyển biến tích cực nhưng vẫn cần phải làm quyết liệt và đồng bộ hơn nữa.
Đối với công tác cán bộ, nhiều cử tri khẳng định còn nhiều bất cập yếu kém gây bức xúc dư luận.
Đối với hoạt động của Quốc hội, cử tri đề nghị nên có tiếp xúc cử tri theo chuyên đề, đại biểu Quốc hội nên có cuộc tiếp xúc hoặc gặp gỡ trao đổi với cử tri nơi cư trú.
Phát biểu ý kiến tại cuộc tiếp xúc, Tổng Bí thư nêu rõ, đấu tranh phòng chống tham nhũng là công việc khó, phức tạp, phải kiên trì, càng làm càng có thêm kinh nghiệm.
Về công tác cán bộ, Tổng Bí thư nhấn mạnh, Trung ương luôn coi trọng công tác tổ chức cán bộ gắn với đổi mới phương thức lãnh đạo, sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế là việc quan trọng.
Tổng Bí thư cho biết các ý kiến sẽ được tổng hợp báo cáo Quốc hội để nghiên cứu tiếp thu, phát huy ưu điểm, khắc phục yếu kém.
Chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ, vừa qua tập đoàn có một số sự cố ảnh hưởng đến uy tín của tập đoàn.
Tuy nhiên là tập đoàn đóng góp GDP lớn cho cả nước nên mỗi hành động của tập đoàn sẽ được nhìn vào để xem tập đoàn vươn lên như thế nào.
Đây là câu hỏi đặt ra cho Đảng bộ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam về những sai phạm của một số cá nhân thì những cá nhân đó phải chịu trách nhiệm.
Nhưng lãnh đạo tập đoàn cũng như các cá nhân khác cần phải vững vàng, không làm theo những việc sai phạm đó.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Dầu khí Việt Nam báo cáo về những vấn đề đặt ra với ngành dầu khí. Những vấn đề gì đặt ra với dầu khí hiện nay và chủ trương biện pháp của chúng ta như thế nào? Đấy, kể cả công tác đảng, công tác tư tưởng cũng như những hành động cụ thể để chúng ta giữ tập đoàn của chúng ta. Không phải để.
Nam, huyện Hưng Nguyên bị ngập sâu, phải cho học sinh nghỉ học. Mưa lũ 3 ngày qua khiến lượng nước dồn về khu vực huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, làm ngập đường sắt Bắc Nam và quốc lộ 1A.
Tuyến đường sắt bị ách tắc cục bộ và từ chiều 11 tháng 10 đến thời điểm này, phương tiện cơ giới đường bộ lưu thông qua điểm bị ngập cực kỳ khó khăn.
Gần 50 cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Quảng Xương được huy động ứng trực trên đoạn đường bị ngập.
Hướng dẫn phân luồng giao thông, chốt chặn điều hướng di chuyển của các phương tiện giao thông từ xa.
Phương tiện từ Nam ra phía Bắc có thể sẽ về quốc lộ 10, lưu hành sang huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đi các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Nước đã rút giảm hơn 20 cm so với chiều qua và sáng ngày 12 tháng 10, các phương tiện cơ giới đường bộ vẫn lưu thông được qua vị trí ngập với tốc độ chậm.
Ngành đường sắt đã xử lý xong điểm sạt lở đường khu vực đền Sòng, thị xã Bỉm Sơn, nhưng gần 1 km đường sắt ở huyện Hà Trung còn ngập nước, không đủ điều kiện chạy tàu.
Tình trạng ngập lụt cũng đã diễn ra tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cá biệt tại khu vực huyện Chương Mỹ, nhiều làng thôn xóm đã bị cô lập trong nước lũ, đời sống người dân đang gặp rất nhiều khó khăn.
Như bao gia đình khác tại khu vực Bùi Xá, thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, gia đình anh Bùi Thanh Tấn ngay trong đêm qua đã phải di rời toàn bộ gia đình lên những chiếc thuyền tạm bợ như thế này.
Nước lũ dâng nhanh do tràn đê sông Bùi, nhiều tài sản gia súc, gia cầm của gia đình anh cũng theo nước lũ một đi không trở lại.
Người dân cho biết nước dâng lên tràn qua đê vào nhà bắt đầu từ tối ngày 11 tháng 10, thời điểm bị ngập sâu nhất, nước dâng tới tận ngực người lớn. So với 2008 thì nước năm nay là to hơn nhiều, bởi vì là hai nữa là cái nước của năm nay nó lên rất nhanh. Nên là 2008 thì nó lên cũng bình thường, nó lên từ từ thì bạn người dân có thể biết là cũng thể chạy kịp, nhưng mà.
nước lũ dâng nhanh do tràn đê sông bùi nhiều tài sản gia cầm của gia đình anh cũng theo nước lũ một đi không trở lại
Theo ghi nhận tại khu vực này, nhiều đoạn tường bao khu vực các xóm đã bị sóng đánh sập, 115 hộ dân đã được di rời đến khu vực cao hơn để bảo đảm an toàn tính mạng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều người vẫn cố bám trụ lại để trông coi tài sản và đang bị cô lập hoàn toàn.
Chính quyền địa phương đã thường xuyên triển khai các đoàn thuyền đưa hàng cứu trợ là mì tôm và nước uống cho người dân khu vực bị cô lập.
Dân bây giờ đang rất gặp khó khăn, nhất là cái nước uống.
Bây giờ từ hôm qua này là dân vẫn chưa nấu được cơm ăn, có một số là chưa nấu được.
Ăn được cái là kịp thời là chính quyền địa phương và ủy viên đang mang kịp thời cái mì tôm đến tạm thời.
Cứu sống dân dân chúng tôi thì đại là sống là ăn nước giếng.
Nhưng mà cái nước hiện tượng nước này vào thì nó sẽ ô nhiễm.
Mong các chính quyền địa phương là tạo điều kiện cho dân chúng tôi là làm sao cái nước nó sạch để khỏi nó ô nhiễm môi trường.
Cho đến hiện tại, sự cố nước tràn qua đê sông Bùi vẫn đang tiếp tục đổ vào các xã, khu vực huyện Chương Mỹ và chưa có dấu hiệu rút đi.
Chính quyền các xã đang gấp rút triển khai các biện pháp cứu trợ người dân trong vùng bị cô lập.
Do mưa lũ hoành hành ở miền Trung và miền Bắc, đến thời điểm này các công trình đường bộ trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ ở nhiều địa phương đã bị hư hại nghiêm trọng.
Tại tỉnh Yên Bái, quốc lộ 37, quốc lộ 32 bị sạt ta luy dương tại nhiều vị trí gây tắc đường.
Cầu Ngòi Thia cũ bị đổ trụ T5 làm trôi nhịp số 5, sập nhịp số 4, giao thông.
Tuyến tỉnh lộ 174 hoàn toàn bị chia cắt, nhiều nơi mất thông tin liên lạc.
Tại đường tỉnh 174, giao thông trên tuyến bị chia cắt.
Tại tỉnh Sơn La, 94 điểm quốc lộ bị sạt ta luy dương.
Ngoài ra, quốc lộ 43 và quốc lộ 279, quốc lộ 279D cũng bị sụt ta luy, ngập nước mặt đường.
Địa bàn tỉnh Hà Giang, đường cột cờ quốc gia Lũng Cú sạt lở ta luy dương tại 30 vị trí.
Tại tỉnh Nghệ An, nhiều tuyến quốc lộ bị ngập nước, đặc biệt quốc lộ 16 tại xã Đồng Văn, huyện Quế Phong đứt toàn bộ mặt đường, xói trôi toàn bộ cống, hệ thống lan can mềm bị gãy hỏng.
Và tuyến quốc lộ 15 qua Quảng Bình ngầm Khe Mưng, ngầm Khe Đèng, ngầm Khe Bẹ, ngầm Bùng vẫn bị ngập sâu tắc đường, hiện tại chưa thông tuyến.
Tại tỉnh Lào Cai, các tuyến quốc lộ 4D, quốc lộ 279 qua Lào Cai và nhiều tuyến quốc lộ qua tỉnh Quảng Ninh, Phú Thọ đều bị sạt lở ta luy.
Tại tỉnh Thanh Hóa, 7 quốc lộ ngập tràn gây tắc đường, nước rút rất chậm.
Hiện ngành giao thông vận tải các tỉnh đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Trước mắt khi nước đang rút rất chậm lại có nguy cơ cơn bão số 11 đổ bộ vào.
Các tỉnh đã cử người trực gác, phân luồng đảm bảo giao thông.
Các vị trí cầu tràn, đường bị ngập bố trí rào chắn, cắm tiêu vè, biển báo phân luồng từ xa cho người tham gia giao thông được biết và cử người trực gác 24 trên 24 đảm bảo an toàn.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Sau một thập kỷ đối địch, ngày hôm nay hai phong trào chính trị chủ chốt của Palestine là Fatah và Hamas đã đạt được thỏa thuận hòa giải chính trị sau các cuộc đàm phán tại Ai Cập.
Dự kiến các lệnh trừng phạt của chính phủ Palestine đối với dải Gaza do phong trào Hamas kiểm soát sẽ sớm được dỡ bỏ.
Theo kế hoạch, chi tiết thỏa thuận sẽ được công bố tại cuộc họp báo cuối ngày hôm nay.
Tại thủ đô Cairo, Ai Cập, nơi diễn ra các cuộc đàm phán về hòa giải giữa hai phong trào từ hôm 10 tháng 10.
Phía Fatah cho biết Tổng thống Abbas cũng đang lên kế hoạch cho chuyến thăm kéo dài một tháng tới dải Gaza và sẽ sớm dỡ bỏ các lệnh trừng phạt nhằm vào dải đất này, vốn đã đẩy 2 triệu người dân tại đây rơi vào cảnh khó khăn.
Trong khi đó, tuyên bố từ văn phòng thủ lĩnh phong trào Hamas cho biết, trong 2 tuần tới, các phe phái tại Palestine có thể tiến hành mở rộng quy mô các cuộc đàm phán nhằm xây dựng một chính phủ đoàn kết.
Theo nguồn tin ngoại giao, thỏa thuận này sẽ cho phép các lực lượng chính phủ Palestine vốn đang kiểm soát bờ Tây giành quyền kiểm soát cửa khẩu biên giới Rafah giữa dải Gaza và Ai Cập.
Người dân Palestine ngày hôm nay đã vui mừng chào đón thỏa thuận này.
Tôi hy vọng tình hình sẽ được cải thiện, sẽ có thêm cơ hội việc làm.
Cho người dân và chúng tôi có thể nuôi được gia đình mình.
Chúng tôi hy vọng thỏa thuận hòa giải này sẽ đưa hai bên xích lại gần nhau, để mọi người dân Palestine cảm thấy sự đoàn kết một lần nữa.
Đó là mục đích và cũng là mong muốn của mọi người dân Palestine.
Mối quan hệ phức tạp ở dải Gaza đã kéo dài nhiều năm qua khiến cho người dân ở vùng đất này phải sống trong hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy hôm nay vừa đưa ra thời hạn 5 ngày cho chính quyền vùng Catalonia.
Làm rõ lập trường về độc lập.
Động thái này diễn ra sau khi thủ hiến Catalonia, ông Carles Puigdemont treo tuyên bố quyết định về độc lập cho vùng Catalonia.
Phát biểu trước Quốc hội Tây Ban Nha, Thủ tướng Rajoy cho biết ông Carles Puigdemont phải xác nhận ông ta có tuyên bố độc lập hay không.
Trước khi Tây Ban Nha đình chỉ quyền tự trị của vùng Catalonia.
Điều rất quan trọng là ông Puigdemont cần phải làm rõ với người dân Tây Ban Nha rằng ông ấy có tuyên bố đòi độc lập hay không.
Ông ấy có thời hạn đến 10 giờ sáng ngày 16 tháng 10 để làm rõ việc này.
Trong trường hợp ông Puigdemont xác nhận đã tuyên bố đòi độc lập hôm 10 tháng 10 vừa rồi.
Ông ấy sẽ được trao thêm 3 ngày, đến 10 giờ sáng ngày 19 tháng 10 để cân nhắc lại.
Theo Thủ tướng Rajoy, nếu ông Puigdemont xác nhận ông tuyên bố độc lập, ông sẽ có thêm 3 ngày để rút lại tuyên bố của mình.
Nếu không làm như vậy, chính phủ Tây Ban Nha sẽ kích hoạt điều 155 trong hiến pháp.
Điều này cho phép Madrid treo quyền tự trị của một vùng thuộc nước này.
Vùng đó vi phạm hiến pháp và luật pháp hoặc xâm phạm nghiêm trọng đến lợi ích tổng thể quốc gia.
Thủ tướng Tây Ban Nha cũng đã bác bỏ khả năng về vai trò trung gian tham gia giải quyết cuộc khủng hoảng đang diễn ra ở Catalonia.
Ông cảnh báo một Catalonia ly khai sẽ không được châu Âu công nhận và sẽ đi kèm những cái giá rất đắt cho vùng này.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.